Về một người đàn ông đã tử vong nằm sát chân trụ điện thuộc ấp Thanh Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Vào thời gian trên, khi nghe tiếng nổ lớn phát ra từ trụ điện này, sau đó đã xảy ra sự cố mất điện.
Nhân viên công ty điện lực đã đến kiểm tra thì phát hiện vụ việc và trình báo với cơ quan công an.
Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng phát hiện nơi người đàn ông tử vong có chiếc xe đạp và chiếc ba lô bên trong có cuộn dây đồng.
Kiểm tra túi áo nạn nhân còn có một cây kìm.
Kết quả xác minh, nạn nhân sinh năm 1988, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Nạn nhân là người nghiện ma túy đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Kết quả khám nghiệm tử thi, nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do chấn thương sọ não.
Mặc áo có in logo của Công an Nhân dân và mang theo cả còng số 8 với mục đích là bắt giữ các xe máy vi phạm giao thông rồi cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Khoa Minh, 19 tuổi, ngụ.
Tại quận 8 vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự của Công an tp Thủ Đức phối hợp với tổ phòng chống đua xe trái phép của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an.
Đã phát hiện đám đông tụ tập gần với giao lộ đường 7, đường số 8, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó nhận thấy Minh và một thanh niên khác có biểu hiện bất thường nên đã đưa cả hai và một số người nữa về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra.
Khai cùng với một thanh niên nữa đã đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức, giả làm cảnh sát hình sự để chặn xe.
Những người đi xe không có gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo khoác của in logo Công an Nhân dân và mang theo cả còng số.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện thì Minh và thêm một đối tượng thanh niên nữa đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và đã chặn ba xe.
Còn tại An Giang, với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Huỳnh Nguyễn Phúc Huy trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2024, Huy mượn xe mô tô trị giá trên 32 triệu đồng của Lâm Hoàng Đông để đi.
Vào chiều cùng ngày thì Đông bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó vợ của Đông là Đỗ Thị Đọt đã nhiều lần.
Đòi Huy trả lại xe mô tô của chồng mình, nhưng Huy không trả mà nhờ bạn đem bán chiếc xe với giá 5 triệu đồng.
Vào ngày 3 tháng 5, Đọt đến cơ quan công an tố giác hành vi chiếm đoạt tài sản của Huy.
Dùng các tài khoản ảo rồi đăng tải những bài viết hình ảnh về các hoàn cảnh khó khăn, hoạn nạn cần được giúp đỡ trên mạng xã hội, kêu gọi từ thiện rồi chiếm đoạt tiền của các nhà hảo tâm.
Chỉ trong vòng chưa đến nửa năm.
Số tiền đối tượng chiếm đoạt đã lên đến hàng trăm triệu đồng.
Và với hành vi trên thì Nguyễn Văn Giáp sinh năm 1994, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã làm rõ nhằm kiếm tiền bất chính, Nguyễn Văn Giáp đã tạo lập và mua lại các trang mạng xã hội.
Sau đó lấy hình ảnh, video của những tổ chức từ thiện đã được đăng trên mạng xã hội để chỉnh sửa về mặt nội dung.
Rồi sen cài số tài khoản ngân hàng của cá nhân để tiếp nhận nguồn tiền ủng hộ.
Sẽ tìm các bài đăng để với các nội dung tình thương để kêu gọi nhằm mục đích là lấy cái lòng thương hại của mọi người ấy, để mọi người ủng hộ vào cái việc kêu gọi từ thiện của em. Các bài viết được các đối tượng đăng tải trên các trang mạng xã hội đã thu hút hàng ngàn lượt người quan tâm theo dõi.
Nhiều cá nhân đã gửi tiền ủng hộ từ vài chục nghìn đồng đến cả chục triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Giáp không chuyển cho bất cứ cá nhân.
Gia đình nào cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để tiêu xài cá nhân và đánh bạc.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 1 năm 2024 đến nay, Nguyễn Văn Giáp đã sử dụng 3.000 tài khoản Facebook.
Đăng tải khoảng 3.600 bài viết, video kêu gọi từ thiện, chiếm đoạt tài sản của 1.500 nhà hảo tâm với tổng số tiền hơn 500 triệu đồng.
Trong đó, tài khoản Facebook Thiên Tiên Lê Minh là tài khoản đã kêu gọi để nhận từ thiện từ bị hại trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Group mà các đối tượng đăng tải nhiều bài viết kêu gọi tiền từ thiện nhất là group công khai trên Facebook mang tên Chợ Trường Thi với 6.205 thành viên tham gia.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức kêu gọi từ thiện trên không gian mạng.
Các đối tượng thì để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng lên mạng vào những hội nhóm để mua các tài khoản Facebook.
Tài khoản ngân hàng sau khi mua được cái tài khoản Facebook, tài khoản ngân hàng của chính chủ.
Các đối tượng cóp những bài viết kêu gọi của các tổ chức từ thiện, sau đó về chỉnh sửa nội dung.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua thủ đoạn kêu gọi ủng hộ từ thiện trên mạng xã hội không phải là hình thức mới.
Cơ quan công an đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn trên.
Các nhà hảo tâm nên lựa chọn các quỹ, chương trình từ thiện do nhà nước, đoàn thể, quỹ xã hội, quỹ từ thiện được cơ quan có thẩm quyền cấp phép đứng ra tổ chức.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần báo cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Tại tỉnh Thái Bình, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Hạnh.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được đơn trình báo của bị hại về việc bị đối tượng đã lẻn vào nhà trộm cắp tài sản và lấy đi số tiền gần 30 triệu đồng và 9 chỉ vàng.
Công an huyện Vũ Thư đã nhanh chóng điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 24 tiếng đồng hồ, lần theo dấu vết của đối tượng, công an huyện Vũ Thư đã làm rõ đối tượng của vụ trộm cắp là Nguyễn Đình Hạnh khi đang lẩn trốn tại thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan điều tra, Hạnh khai nhận vào lúc khoảng 16 h ngày 13 tháng 5, Hạnh đi đến địa phận thôn Nghĩa Tường, xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư.
Thấy sơ hở của gia đình bị hại đã lẻn vào nhà sử dụng búa kim loại đập phá vỡ tủ kính để lấy đi số tiền gần 30 triệu đồng và 9 chỉ vàng cùng nhiều tăng vật khác.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày mười tháng 1 năm 2022 của Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.